Tại nhà Quốc hội chiều 6 tháng 3, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã tiếp chủ nhiệm.
Ủy ban Dân tộc Quốc hội Lào Bua Phan Ly Cai Gia cùng đoàn công tác nhân dịp đoàn thăm làm việc tại Việt Nam.
Từ ngày năm đến ngày 11 tháng 3.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đánh giá cao kết quả hội đàm giữa Ủy ban Dân tộc Quốc hội Lào.
Và Hội đồng Dân tộc của Quốc hội Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai bên tiếp tục hợp tác chặt chẽ, tăng cường giao lưu.
Trao đổi kinh nghiệm thuộc lĩnh vực mình phụ trách.
Chủ nhiệm Ủy ban dân tộc của Quốc hội Lào bày tỏ vui mừng về sự phát triển tốt đẹp.
Hiệu quả của quan hệ đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Lào Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Ủy ban dân tộc của Quốc hội Lào.
Và Hội đồng dân tộc của Quốc hội Việt Nam và giữa Quốc hội hai nước Lào Việt Nam.